Xin kính chào quý vị khán giả. Ngay sau đây, tôi Thu Trang của bản tin 113 online sẽ chuyển.
Tới quý vị những thông tin an ninh trật tự mới nhất diễn ra trong 24 giờ qua. Quá trình.
Điều tra vụ án chiếm đoạt tài liệu bí mật nhà nước xảy ra tại Hà Nội vào ngày.